Chiều ngày 15 tháng 10, tại Cung Thanh niên Hà Nội đã diễn ra Đại hội Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
thành phố hà nội khóa bảy nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Với chủ đề phát huy truyền thống công hiến sức trẻ, góp phần xây dựng thủ đô xanh văn minh văn hiến hiện đại.
Và tinh thần tiên phong, sáng tạo, đoàn kết hội nhập, đại hội là diễn đàn quan trọng của thanh niên thủ đô.
Phát huy lòng nhiệt huyết, trách nhiệm và trí tuệ của 400 đại biểu tiêu biểu đến từ 47 cơ sở hội.
Đại diện cho hơn 3 triệu thanh niên Hà Nội.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của thanh niên thủ đô, diễn ra vào thời điểm Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô.
Đang quyết tâm thi đua thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 16.